Xin chào quý vị và các bạn, miền Bắc đang trải qua những ngày rét đậm kéo dài dù đã cuối tháng 2.
Theo thống kê, đợt rét từ ngày 23 tháng 2 đến nay đã kéo dài 7 ngày.
Được coi là đợt rét dài nhất trong vòng 33 năm trở lại đây.
Điều đáng nói là đợt rét ở miền Bắc chưa có dấu hiệu dừng lại khi từ chiều tối và đêm nay 29 tháng 2.
Một đợt không khí lạnh mạnh nữa sẽ tiếp tục bổ sung mưa rét ở miền Bắc kéo dài trong những ngày tới.
So với đợt rét đậm hồi đầu tuần, đợt rét này ở miền Bắc sẽ khắc nghiệt hơn khi mức nhiệt là thấp hơn.
Trong đó ngày mai, ngày 1 tháng 3 là ngày rét đỉnh điểm của đợt này.
Nhiệt độ sẽ giảm thấp, cao nhất là 14 mười 7 độ ở các tỉnh phía đông, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Và từ 16 đến 19 độ ở các tỉnh phía Tây, riêng Điện Biên, Lai Châu 22 đến 25 độ.
Rét đậm, rét hại có thể ảnh hưởng tới sức khỏe con người cũng như gia súc và gia cầm.
Ảnh hưởng lớn tới quá trình sinh trưởng và phát triển của cây trồng, quý vị cần phải lưu ý đề phòng.
Phải đến đầu tuần tới, thời tiết ở miền Bắc mới có thể cải thiện khi không khí lạnh.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh, ngày mai trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ.
Từ Quảng Bình vào đến Khánh Hòa có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ cao nhất 22 đến 28 độ.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, ngày có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất 29 đến 31 độ.
Tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì tình trạng khô và nóng.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất là 29 đến 32 độ.
Đặc biệt tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi sáu độ.
Còn tại miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Trên biển Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 23 đến 29 độ và 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa, mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trời rét đậm, nhiệt độ từ 12 đến 16 độ.